Bắc Cạn là tỉnh có chữ lượng khoáng sản khá lớn, đem lại nguồn thu ngân sách cho tỉnh Bắc Cạn.
Tuy nhiên, hiện nay hoạt động khai thác và chế biến khoáng sản tại địa phương này đang gặp nhiều khó khăn.
Nhiều nhà máy đã phải dừng hoạt động do thiếu nguyên liệu hoặc nếu hoạt động thì rất cầm chừng.
Vì không tiêu thụ được sản phẩm, gỡ khó cho doanh nghiệp khai khoáng đang là bài toán nan giải với Bắc Kạn hiện nay.
Đây là dây chuyền luyện trì công suất 5 tấn một năm của công ty cổ phần khoáng sản Bắc Cạn.
Ở huyện Trợ Đồn, được lắp đặt từ năm 2015 với tổng mức đầu tư 57 tỷ đồng.
Sau thiêu kết đưa vào lò, dây chuyền này sẽ ra sản phẩm chì kim loại đạt tới 98.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, việc thiếu nguyên liệu thường xuyên đã khiến cho nhà máy này hoạt động dưới công suất thiết kế.
Thậm chí có thời điểm phải ngừng sản xuất.
Hiện nay thì công ty, hai mỏ của công ty thì mới chỉ đáp ứng được khoảng 60% cái nguyên liệu.
Còn lại thì chủ yếu là phải mua thêm ngoài.
thế thì để đáp ứng được cái nguyên liệu
Nguồn nguyên liệu đầy đủ thì cũng kính mong các cấp các ngành.
Ủy ban tỉnh, thường trực tỉnh ủy, ủy ban tạo điều kiện và cấp thêm mỏ cho công ty.
Tại huyện Chợ Đồn, nơi tập trung nhiều nhà máy chế biến khoáng sản nhất của tỉnh Bắc Kạn.
Đều rơi vào tình cảnh tương tự, thậm chí có những nhà máy đắp chiếu bỏ không hàng chục năm trời.
Điều địa phương tôi quan tâm nhất đó là khi nhà máy đi vào hoạt động thì.
Thứ nhất là giải quyết được việc làm cho địa phương.
Cũng như là góp phần cái tiêu thụ của cái khoáng sản chế biến sâu tại địa bàn.
Thì nó sẽ thuận lợi hơn cho địa phương trong công tác quản lý.
Cũng như công tác giải quyết việc làm cho địa phương.
Đây là cái điều mà địa phương cũng như là nhân dân mong mỏi.
Nguyên nhân chính khiến cho các nhà máy chế biến khoáng sản ở Bắc Kạn ngừng hoạt động.
hoặc hoạt động cầm chừng là do ảnh hưởng từ thị trường một số nước nhập khẩu sản phẩm.
Đặc biệt với hai sản phẩm chủ lực là chì và oxy.
Kẽm, gần đây thị trường Trung Quốc hạn chế nhập khẩu khiến sản phẩm ứ đọng rất khó tiêu thụ.
Thị trường hiện nay, thị trường Trung Quốc đang đóng.
Và đang không tiến hành cho nhập một số sản phẩm từ phía Việt Nam.
Trong đó chủ yếu là quặng chì kẽm ở phía tỉnh Bắc Kạn chúng ta.
Thì cái việc này nó ảnh hưởng là cái nguyên nhân chính gây khó khăn cho cái hoạt động khai thác của chúng ta.
Và nằm ngoài cái yếu tố dự trù của chúng ta.
Và để giải quyết cái việc này thì chúng tôi nghĩ rằng là phải có sự vào cuộc của tỉnh.
Cũng như tỉnh.
Cũng phải có cái hướng mà làm việc với Bộ Công Thương để tìm hướng ra đầu ra doanh nghiệp.
Chứ bản thân doanh nghiệp cũng như là về phía tỉnh bây giờ rất là khó.
Bức tranh công nghiệp khai khoáng tại Bắc Kạn luôn ảm đạm.
Được thể hiện rõ trong giai đoạn từ năm 2015 đến năm 2017.
Sản lượng khai thác trì kẽm trung bình hàng năm mới đạt hơn 86% tổng sản lượng.
Theo công suất khai thác cấp phép.
Sản lượng quặng sắt mới đạt gần 13%, tương đương gần 20 tấn một năm.
Với con số trên cũng như bối cảnh hoạt.
Động khoáng sản như hiện nay thì trong thời gian tới sẽ là một thách thức không nhỏ.
Trong phát triển kinh tế chung của tỉnh Bắc Kạn.